Quân đội Nga ở Crimea được cho là đang tích cực chuẩn bị đối phó với cuộc phản công mùa xuân như dự kiến của Ukraine.
Trong đó, Kiev có thể tìm cách chọc thủng phòng tuyến của Moscow ở miền Nam và gây nguy hiểm cho bán đảo chiến lược này.
Các đơn vị Nga dọc theo tiền tuyến dài hơn 1.000 km ở Ukraine đã chuẩn bị các vị trí phòng thủ mới trong vài tháng qua.
Chờ đợi đợt phản công tiếp theo của Ukraine, trong khi các đồng đội của họ tiến lên phía trước trong những cuộc tấn công ác liệt ở vùng Donetsk.
Theo tờ Newsweek, Kiev đang hy vọng tối đa hóa tổn thất của Nga trong phòng thủ.
Làm kiệt quệ các đơn vị của Moscow trước khi chọc thủng tuyến tấn công của họ với sự trợ giúp của các phương tiện thiết giáp hạng nặng mới.
Từ Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, cũng như những đội quân mới được phương Tây huấn luyện.
Kiev đang bảo vệ nghiêm ngặt mọi chi tiết của chiến dịch dự kiến và vụ rò rỉ tài liệu tình báo mật của Lầu Năm Góc gần đây.
Có thể buộc các chỉ huy Ukraine phải sửa đổi kế hoạch.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko ngày 13 tháng 4 cảnh báo nguy cơ đụng độ giữa các lực lượng Nga với NATO đang gia tăng.
Theo ông Grushko, Nga đã đề xuất một số biện pháp nhằm bình thường hóa tình hình trong khu vực, nhưng không đề xuất nào được NATO xem xét.
Ngoài ra, ông cảnh báo nguy cơ xảy ra va chạm tăng lên gấp nhiều lần khi Phần Lan tham gia liên minh quân sự.